Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách.
Chức vụ Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2010-2014 đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Thay mặt Thủ tướng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký quyết định số 35.
Về việc thi hành kỷ luật đối với ông Trịnh Văn Chiến, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Ông Trịnh Văn Chiến bị kỷ luật do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 992 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Quyết định 35 có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2024.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10 năm 2023, tại Hội nghị Trung ương 8.
Trung ương Đảng đã quyết định cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Trịnh Văn Chiến.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trịnh Văn Chiến về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa xác định năm 2000.
Thời điểm ông Trịnh Văn Chiến với vai trò là Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa.
Đã trực tiếp chỉ đạo việc tính tiền sử dụng đất cho công ty cổ phần Sông Mã.
Tại dự án Hạc Thành Tower, số 3 Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Theo đơn giá xác định trước đó 4 năm, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 55 tỷ đồng.